Nhận thức rõ điều đó, thời gian qua các ban ngành đoàn thể, chính quyền địa phương mà trực tiếp là lực lượng công an xã Đông Xá, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh đã luôn có sự quan tâm động viên, chia sẻ và có nhiều biện pháp cụ thể để hỗ trợ những người chấp hành xong án phạt tù tái hòa nhập cộng đồng, ổn định cuộc sống.
Anh Nguyễn Quang Huy cũng đã từng có quá khứ sai lầm khi sa chân vào ma túy. Sau khi chấp hành xong bản án 30 tháng, Huy trở về địa phương, trái với những suy nghĩ và lo lắng ban đầu. Ngay lúc trở lại với xã hội, anh đã nhận được sự quan tâm giúp đỡ của cộng đồng và thoát khỏi sự tự ti mặc cảm của bản thân.